Liên quan đến vụ việc nam thanh niên xông vào khu nhà trọ ở phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Để khống chế và sàm sỡ một cô gái trẻ, công an quận Đống Đa đã triệu tập đối tượng nghi vấn.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, trên mạng xã hội đăng tải video ghi lại hình ảnh một cô gái trẻ.
Trong lúc đi xe máy về nhà vào buổi đêm thì bất ngờ bị một nam thanh niên đeo kính đi theo phía sau.
Lao vào bịt miệng và sàm sỡ.
Bị nạn nhân chống cự quyết liệt, đối tượng đã bỏ chạy.
Bước đầu xác định đối tượng Sàm Sỡ sinh năm 2004, trú quận Đống Đa, Hà Nội.
Công an quận Đống Đa đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.